Để có sự chuẩn bị tốt nhất cho nhu cầu đi lại của người dân được dự báo sẽ tăng đột biến trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Thành phố Hà Nội đang đẩy mạnh kiểm tra, giám sát các phương tiện xe khách trước khi xuất bến, phổ biến các quy định với lái xe.
Xe khách không được tự ý thay đổi kết cấu, lắp thêm ghế, phương tiện phải có đầy đủ dụng cụ thoát hiểm, chữa cháy.
Các lực lượng chức năng giám sát và yêu cầu các nhà xe nâng cao chất lượng phục vụ, phương tiện phải bảo đảm các điều kiện an toàn mới được xuất bến.
Các bến xe phải thực hiện bảo đảm an ninh trật tự, ngăn chặn việc đầu cơ, tăng giá vé trái quy định, hạn chế tối đa hiện tượng ùn ứ trong bến.